Thưa quý vị, trước yêu cầu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Hội nhập quốc tế, bảo đảm môi trường hòa bình, ổn định, đất nước bước vào giai đoạn phát triển cao hơn.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị đã chỉ rõ quan điểm, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp về xây dựng lực lượng.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong tiểu mục Nghị quyết 12 ngày hôm nay, mời quý vị cùng đến với một lực lượng đặc thù của Công an Nhân dân.
Lực lượng kỹ thuật hình sự. Thời gian qua, để đưa nghị quyết vào đời sống và thực tiễn công tác.
Lực lượng kỹ thuật hình sự đã chủ động xây dựng chương trình kế hoạch hành động và tổ chức thực hiện.
Kiểm tra đánh giá trong thực tiễn, không ngừng đổi mới, ứng dụng thành tựu khoa học kỹ thuật trong công tác chiến đấu.
Mời quý vị cùng theo dõi phần trình bày của biên tập viên Thu Hương ngay sau đây.
Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Lực lượng kỹ thuật hình sự là một trong những lực lượng được xác định tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2000.
Những năm qua, lực lượng kỹ thuật hình sự nói chung và Viện Khoa học Hình sự nói riêng.
Luôn được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đặc biệt quan tâm, chỉ đạo sát sao.
Thể hiện bằng những chủ trương, giải pháp nhằm xây dựng và phát triển lực lượng kỹ thuật hình sự.
Một cách đồng bộ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong từng giai đoạn.
Gần 10 năm làm việc tại Trung tâm Giám định Pháp y, Viện Khoa học Hình sự.
Đại úy Phạm Văn Khang cho rằng đây là công việc rất áp lực, đòi hỏi độ chính xác cao ngay tại hiện trường.
Để việc điều tra đi đúng hướng.
Bằng những thiết bị kỹ thuật hiện đại được trang bị như thế này.
Công tác giám định pháp y đã trở nên khách quan, nhanh chóng hơn rất nhiều. Trong lĩnh vực pháp y thì hiện tại thì chúng tôi công tác khám nghiệm tại hiện trường có những cái trang thiết bị máy móc cũng rất là hiện đại. Ví dụ như là trường hợp đạn bắn có lỗ vào và không có lỗ ra, đòi hỏi chúng tôi phải tìm được viên đạn trong cơ thể. Giờ khi mà viên đạn mà vào cơ thể thì có thể là va chạm vào xương và đổi hướng.
Chúng tôi khó phán đoán được đường đi của đạn, nhưng khi có máy X quang thì chúng tôi xác định được chính xác vị trí và lấy viên đạn một cách dễ dàng.
Còn đây là phòng giám định kỹ thuật số về điện tử do Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc tài trợ.
Với hệ thống máy móc này giúp cán bộ chiến sĩ tận dụng chia sẻ tài nguyên trong thời kỳ công nghệ số.
Kết nối dữ liệu trực tiếp từ hiện trường về phòng thí nghiệm trước.
Giúp mở khóa, giải mã bí ẩn trong đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao trong tình hình mới.
Thể hiện quyết tâm đi tắt đón đầu xu hướng phát triển của tội phạm.
Khi chúng cũng đang lợi dụng triệt để những thành tựu khoa học kỹ thuật.
Để thực hiện và che giấu hành vi phạm tội.
Các dấu vết vật chứng nó chỉ chuyển đổi từ trạng thái này sang trạng thái khác.
Do đó lực lượng làm công tác khoa học hình sự ở cấp trung ương.
Phải chủ động tiến hành nghiên cứu, cập nhật các phương thức thủ đoạn.
Mà các đối tượng từ khắp nơi trên thế giới cũng như là ngay tại trong nước.
Là chúng tôi cũng phải tập trung nghiên cứu để tìm ra những khám nghiệm hiện trường được chúng tôi đưa vào.
Cũng sẽ góp phần phát huy cái khả năng xử.
Lý các dấu vết để đấu tranh có hiệu quả đối với tội phạm trong tình hình hiện nay.
Với quyết tâm tăng cường cơ sở vật chất, tiềm lực cho lực lượng kỹ thuật hình sự.
Đảm bảo yêu cầu nhiệm vụ trước mắt, lâu dài, có trọng tâm trọng điểm.
Ngày 19 tháng 8 năm 2021, trụ sở Viện Khoa học Hình sự được khánh thành.
Trên khu đất rộng 14.400 m hai.
Đây là sự đầu tư có hệ thống, đồng bộ nhằm nâng cao năng lực khoa học hình sự.
Phục vụ tốt công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Công trình thể hiện sự quan tâm đầu tư của Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Dành cho lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng kỹ thuật hình sự nói riêng.
Đang hàng ngày, hàng giờ tiếp xúc với tội phạm, hiện trường, tử thi, dấu vết.
Mẫu vật ngày đêm âm thầm miệt mài chứng minh, vạch tìm chứng cứ.
Kết luận khoa học để truy nguyên tội phạm.
Đây cũng là một trong chương trình hành động cụ thể thực hiện nghị quyết.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, tiến tới xây dựng lực lượng Công an Nhân dân cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2030 như các đồng chí đã xác định.
Trong đó, Đảng ủy Công an Trung ương cụ thể hóa và xác định đến năm 2025.
Lực lượng kỹ thuật hình sự phải tiến lên hiện đại hóa.
Là đơn vị khoa học nghiệp vụ của ngành công an.
Ứng dụng thành tựu của khoa học kỹ thuật và công nghệ vào công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Khoa học hình sự đóng vai trò quan trọng trong việc phát hiện, điều tra tội phạm.
Cũng như các hành vi vi phạm pháp luật khác, góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Trong đó, sự khách quan, khoa học, chính xác, tỉ mỉ, tinh thần trách nhiệm và kỹ năng nghiệp vụ.
Được lực lượng kỹ thuật hình sự xem như chìa khóa để mở ra sự thật các vụ án.
Tránh bỏ lọt tội phạm, không để xảy ra oan sai.
Để triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đảng ủy Viện Khoa học Hình sự đã khẩn trương ban hành kế hoạch số 270 KHDUC09.
Nhằm tạo sự chuyển biến mạnh mẽ từ nhận thức đến hành động.
Lan tỏa tinh thần nghị quyết 12 trong toàn lực lượng kỹ thuật hình sự. Trong những cái nhóm nhiệm vụ.